Tác phẩm đã được ca sĩ Thanh Hoa hát từ năm 1997.
Theo ý kiến của nhạc sĩ Ngọc Khuê, nhân dịp chương trình Quán Thanh Xuân trên sóng VTV đầu năm 2000.
Điều làm nên thành công của mùa xuân làng lúa làng hoa của ông là ca từ đã nói lên được nhiều thứ.
Mùa xuân, Hà Nội, nông nghiệp, đó là đề cập chúng hai điều tất yếu của cuộc sống là đời sống vật chất và đời sống tinh thần.
Còn theo ý kiến của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa.
Thì trong những năm tháng chiến tranh, bà đã đi dọc chiến trường nhiều mùa Tết.
Và trong những cái Tết trên đường lưu diễn ấy, bài hát được yêu cầu nhiều nhất chính là bài Mùa xuân làng lúa làng hoa.
Bài hát này của nhạc sĩ Ngọc Khuê đã đem lại một Hà Nội đầy sắc xuân.
Hơn 4 thập kỷ đã qua, đã có thêm rất nhiều thế hệ ca sĩ ghi dấu ấn cho giọng hát của mình.
Qua ca khúc có ca từ giản dị mà sâu lắng, dễ nhớ, dễ thuộc, giai điệu đẹp.
Mang âm hưởng.
Dân gian nhưng cũng rất hiện đại này.
Nhiều ca sĩ trẻ hôm nay vẫn chọn biểu diễn ca khúc Mùa xuân làng lúa làng hoa cho giọng hát của mình.
Và họ đang tiếp tục cho thấy sức sống lâu bền và sự tươi trẻ của tác phẩm này.
Trong đó có ca sĩ Lê Hương Huệ.
Trong album có tiêu đề Nghe em hát ý A mới phát hành cuối năm 2019 của Hương Huệ.
Có bài hát Mùa xuân làng lúa làng hoa.
Của Ngọc Khuê.
Bài hát Mùa xuân làng lúa làng hoa của nhạc sĩ Ngọc Khuê.
Là một trong những tác phẩm hát về mùa xuân.
Trong CD Nghe Em Hát Đi A vừa phát hành năm 2020 Canh Tý vừa rồi.
Thì đó là một tác phẩm mà em nghĩ rất là hay.
Rất là hay.
Và rất là.
Tình cảm cũng như là đã có cái thời gian rất là dài, 40-50 năm trước cơ.
Thế mà của các ca sĩ thành danh thể hiện.
Và ca khúc này thì là một ca khúc trữ tình.
Và các cái ca từ nó rất là đơn giản, nhẹ nhàng mà rất là dễ thuộc.
Mà có thể là cả thế hệ trẻ cũng như là các thế hệ trước mà khi nghe ca khúc này thì ta liên tưởng đến một cái mùa xuân nó rất là nhẹ nhàng, ấm áp và rất là tươi, tươi mới.
Chương trình tác phẩm mới đầu năm 2020 giới thiệu ca khúc này với giọng hát của Lê Hương Huệ.
Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức.